Trong những ngày đầu tuần mới, thời tiết tại các tỉnh miền Bắc sẽ tiếp tục có nắng nhiều vào ban ngày.
Và nắng nóng, có nơi nắng nóng gay gắt.
Khu vực vùng núi có mưa rào và rông rải rác vào đêm và sáng sớm.
Có nhiều điểm có mưa to đến rất to, với nhiệt độ cao nhất trưa chiều tại phía Đông Bắc Bộ.
giao động là từ 34 đến 37 độ, có nơi còn cao hơn.
Khu vực phía Tây Bắc Bộ cũng duy trì thời tiết nắng nóng diện rộng, có nơi nắng nóng gay gắt.
Tại vùng núi thì có mưa rào và rông rải rác về đêm và sáng sớm, có nơi có mưa to đến rất to.
Với nhiệt độ ban ngày cao nhất phổ biến là từ 34 đến 37 độ, có nơi còn cao hơn.
Nắng nóng diện rộng, có nơi nắng nóng gay gắt với độ ẩm thấp tiếp tục duy trì tại khu vực các tỉnh.
Từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế trong nhiều ngày tới, với nhiệt độ cao nhất ngày tại đây.
Chủ yếu là từ 35 đến 38 độ, thậm chí vùng núi phía Tây có thể có nơi còn vượt ngưỡng trên 39 độ.
Có nơi còn đặc biệt gai gắt.
Các tỉnh từ Đà Nẵng đến Phú Yên cũng có nắng nóng diện rộng trong 3 ngày tới.
Còn các tỉnh từ Khánh Hòa đến Bình Thuận có thời tiết dịu hơn.
Chiều tối thì có mưa rông rải rác với lượng không nhiều và kết thúc nhanh.
Với nhiệt độ cao nhất trên cả khu vực là từ 33 đến 36 độ.
Khu vực các tỉnh vùng cao Tây Nguyên trong thời gian 3 ngày tới cũng chịu tác động chủ yếu.
Của gió Tây Nam có cường độ trung bình đến mạnh nên chiều và đêm có mưa rào và rải rác có rông.
Cục bộ có mưa vừa, mưa to, ngày nắng gián đoạn.
với nhiệt độ cao nhất ngày không vượt quá mức là 32 độ.
Khu vực Nam Bộ có thời tiết phổ biến là ngày nắng gián đoạn.
Chiều tối và đêm có mưa rào và rải rác có rông, cục bộ có mưa vừa mưa to.
Trong cơn dông cần đề phòng có lốc sét cũng như là gió giật mạnh.
Với nhiệt độ cao nhất trong 3 ngày tới là từ 31 đến 34 độ.